Thưa quý vị, trưa nay trong lúc đang thi công sửa chữa căn nhà 4 tầng trong hẻm 133 Bình Quới.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm đã bất ngờ đổ sập, khiến cho nhóm công nhân bị mắc kẹt bên trong.
Được biết có 7 người bị thương trong sự cố sập công trình này.
Trong đó 5 người bị xây sát nhẹ được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Bình Thạnh thăm khám.
Đến khoảng 15 h 30 phút chiều nay, hai nạn nhân cuối cùng bị kẹt sâu bên trong.
Cũng được lực lượng cứu hộ đưa ra ngoài để đưa tới bệnh viện.
Một nhóm thanh thiếu niên đang ngồi trên vỉa hè đường Hoàng Sa, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Đã bất ngờ bị một nhóm khác dùng súng tấn công.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 giờ tối 23 tháng 9, nhóm bốn thanh niên đi trên hai xe máy.
Một người ngồi sau cầm dao tự chế và vật nghi giống súng bước xuống tấn công.
Bắn nhiều phát về phía nhóm thanh niên ngồi trên vỉa hè.
Sau khi vụ việc xảy ra, hai nhóm tự giải tán, không ai bị thương.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 vỏ đạn bằng đồng, đầu đạn cao su.
Hiện vụ việc đang được điều tra.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy vào tỉnh Lâm Đồng tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh này triệt phá, bắt giữ ba đối tượng cùng gần một bánh heroin.
Đường dây này do Nguyễn Thế Ngọ chú thành phố Bảo Lộc cầm đầu.
Vào ngày 21 tháng 9, lực lượng chức năng bắt quả tang Ngọ cùng với Hoàng Văn Giáng.
Cùng chú tại thành phố Bảo Lộc.
Đang vận chuyển ma túy ngụy trang trong hộp bánh trung thu.
Thu gần một bánh heroin và một gói ni lông chứa ma túy đá.
Ngoài ra còn có một súng điện, một cân tiểu ly và nhiều tăng vật khác.
Từ lời khai của Ngọ và Giáng, cơ quan công an đã bắt giữ Trần Tiến Hà.
là đối tượng vận chuyển ma túy lên giao cho Hà và Giáng.
Tổ chức hoạt động mại dâm, năm đối tượng vừa bị lực lượng công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài tạm giữ.
Trong đó các đối tượng Trần Thị Ngọc Diễm và Võ Thị Kiều Trinh.
Có hành vi môi giới mại dâm, ba đối tượng khác là gái bán dâm.
Các đối tượng khai lập nhóm gia lô kín để tổ chức hoạt động.
Ai có nhu cầu đi khách thì chụp ảnh đăng lên nhóm cho khách chọn.
Giá cả mỗi lần đi khách từ 4 đến 6 triệu đồng, trong đó môi giới lấy 1 triệu đồng.
Thưa quý vị, sáng mai ngày 25 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm.
Quy định về xây dựng gây thiệt hại 460 tỷ đồng.
tại dự án cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi giai đoạn 2 dài 74 km.
Bị cáo Mai Tuấn Anh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Và bị cáo Trần Văn Tám, cựu tổng giám đốc VEC cùng đồng phạm bị truy tố về tội.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quá trình xây dựng, 22 bị cáo trong vụ án cùng nhiều người khác không tuân thủ quy định.
Từ khâu lựa chọn vật liệu, thiết kế trộn, thi công.
Khi nghiệm thu, các bị cáo không đo đạc đầy đủ và có những hạng mục được nghiệm thu vắng mặt.
Đại diện ban quản lý dự án.
Viện Kiểm sát cáo buộc hành vi của các bị cáo khiến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Không đảm bảo chất lượng nhưng vẫn đưa được vào vận hành và hư hỏng sau đó.
Tuần qua, tại buổi làm việc với ông Alex Feldman, giám đốc Đông Nam Á của tập đoàn Boeing.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị tập đoàn Boeing.
Tăng cường đẩy mạnh việc hợp tác giữa Bộ Công an và tập đoàn trên cơ sở hỗ trợ các nghiên cứu.
Đánh giá về các loại máy bay phù hợp về công năng, hỗ trợ đào tạo, quản lý phi công.
Kỹ sư, nhân viên kỹ thuật cho Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm.
Phòng chống khủng bố và công tác cứu hộ cứu nạn của Bộ Công an Việt Nam.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc, tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có cuộc hội đàm với ngài Jean Pierre Lacroix.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách gìn giữ hòa bình.
Qua đó tăng cường thúc đẩy hợp tác giữa các cơ quan của Liên Hợp Quốc và Bộ Công an Việt Nam.
Hỗ trợ trang thiết bị nâng cao năng lực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Cho lực lượng công an Việt Nam, tăng cường trao đổi thông tin.
Thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp giữa Bộ Công an Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Trong đó chú trọng vào công tác đào tạo nguồn lực bền vững.
Chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ huấn luyện, kiểm tra, đánh giá năng lực.
Tuần qua, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã có buổi tiếp xúc cử tri tại phường Trạm Lộ.
Trên cơ sở ghi nhận các kiến nghị của cử tri, Thứ trưởng Trần.
Quốc tỏ đề nghị các cơ quan chức năng có giải pháp trả lời cử tri theo quy định.
Nhấn mạnh, việc đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở cần có sự chung tay của tất cả các lực lượng.
Vì vậy, cần tiếp tục phát huy vai trò lãnh đạo của cấp ủy.
Người đứng đầu trong lãnh đạo, chỉ đạo để phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Tiếp đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã có buổi làm việc.
Với công an xã Mão Điền, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
hoàn thiện pháp luật
Pháp luật về tổ chức và hoạt động thanh tra Công an Nhân dân.
Là hội thảo vừa được Bộ Công an tổ chức trong tuần qua.
Dưới sự chủ trì của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị nghiên cứu triển khai việc tổng kết công tác.
Thi hành luật thanh tra trong Công an Nhân dân.
Tiến hành sắp xếp lại tổ chức bộ máy thanh tra công an nhân dân.
Phù hợp luật thanh tra năm 2022.
Đáp ứng với thực tiễn tổ chức và yêu cầu nhiệm vụ.
Mang tính đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt biểu dương các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác huấn luyện thi đấu.
Và giao nhiệm vụ cho đoàn thể thao Công an Nhân dân tham dự ASEAN.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn.
Các huấn luyện viên, vận động viên cần tích cực luyện tập.
Chuẩn bị tốt tinh thần, thể lực, tâm lý.
Để tham gia và đạt giải cao khi tham gia tranh tài ở các môn thi đấu thể thao.
Năm nay, thể thao Công an Nhân dân đóng góp 9 tuyển thủ.
Vào thành phần đoàn thể thao Việt Nam tham dự ASIAD 19.
Tuần qua, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tham dự diễn đàn hợp tác an ninh cộng đồng toàn cầu năm hai nghìn.
Phát biểu trong phiên họp thứ nhất.
Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đặc biệt coi trọng diễn đàn.
Đánh giá cao chủ đề các phiên họp.
Trong đó có vấn đề dự báo tình hình an ninh toàn cầu.
Và gửi tới diễn đàn ba giải pháp trọng tâm.
Ngoài khuôn khổ diễn đàn chính.
Bộ Công an Việt Nam tham gia các diễn đàn nhánh về an ninh phát triển.
Phương pháp tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực an ninh.
Đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam cũng đã có buổi tiếp xúc.
Chào xã giao với đồng chí Vương Tiểu Hồng.
Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Phát biểu tại phiên họp đánh giá kết quả tháng.
Của tổ công tác triển khai đề án 06 của chính phủ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh.
Trên cơ sở những phần việc chung.
Các bộ, ngành tăng cường sự phối hợp.
Làm rõ từng nhóm nội dung, giải quyết hiệu quả.
Liên thông thủ tục khai sinh, khai tử.
Phải hoàn thành trước 30 tháng 9.
Ngày chuyển đổi số quốc gia mùng 10 tháng 10.
Các đơn vị cần có những nội dung thiết thực, rõ nét.
Nhằm tạo niềm cảm hứng cho cả xã hội trong chuyển đổi số.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi làm việc với công an các đơn vị địa phương.
Về tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Và các nguồn kinh phí.
những tháng cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Phải cam kết thực hiện đảm bảo tiến độ.
Các dự án theo thời gian đã thống nhất.
Các cơ quan chức năng của bộ.
Cần tăng cường trách nhiệm, rút ngắn tối đa.
Thời gian thẩm định, trình duyệt thủ tục đầu tư.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ.
Và tăng cường kiểm tra giám sát, kiểm toán.
Thưa quý vị.
Chiều nay, thông tin từ Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an cho biết.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định về việc truy thăng cấp bậc hàm.
Từ trung úy lên thượng úy.
Kể từ ngày 24 tháng 9 năm 2023.
Đối với đồng chí Đỗ Văn Tú.
Sinh năm 1998.
Quê quán Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Cán bộ công an thị trấn An Bài.
Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đồng thời, cùng ngày, lãnh đạo Bộ Công an.
Quyết định hỗ trợ gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú.
100 triệu đồng trích từ.
Quỹ nghĩa tỉnh đồng đội.
Thưa quý vị và các bạn.
Hy sinh ở độ tuổi còn quá trẻ.
Mới chỉ 25 tuổi.
Đối với người chiến sĩ Đỗ Văn Tú.
Công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ.
Tỉnh Thái Bình đã khép lại.
Bao hoài bão ước mơ còn dang dở.
Sự hy sinh anh dũng của người chiến sĩ trẻ ấy.
Sẽ mãi được đồng đội và nhân dân.
Khắc ghi về một tấm gương sáng.
Trong công việc cũng như trong cuộc sống.
Nhiệt tình, rất trách nhiệm.
Và không bao giờ nề hà khó khăn, vất vả.
Dù đã gần 2 ngày trôi qua.
Những người dân nơi đây vẫn chưa hết bàng hoàng.
Trước sự ra đi mãi mãi.
Của người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Với những người đã từng một lần gặp gỡ.
Trò chuyện với đồng chí Tú.
Cảm nhận chung là sự ấn tượng.
Về một người chiến sĩ công an năng động.
Nhiệt tình và rất gần dân.
Cả cái tổ dân phố số 5 này. Đấy.
Là rất yêu quý cháu.
Cháu là một sĩ quan.
Là một cán bộ công an.
Luôn bám sát địa bàn.
Đối với một người.
Cán bộ công an, mất đi một cán bộ.
An dân đây là rất tiếc.
Không tưởng tượng nổi.
Một đồng chí công an tốt như chú Tú.
Mà nói chung là.
Và chuyên môn cũng là rất là giỏi.
Thế mà làm sao lại xảy ra sự việc.
Quá là đau lòng.
Chú là công an nhưng chú rất gần gũi với dân.
Mà chú rất là, nói chung là.
Với tính cách sống thì rất là.
Hòa nhã, dân dã.
Thế là đồng chí Tú.
Là một chiến sĩ trẻ.
Thế nhưng mà đồng chí đã hy sinh.
Tức là dũng cảm hy sinh.
Tất cả là vì bình yên của người dân.
Đối với bản thân tôi.
Thì tôi rất là xúc động.
Căn phòng làm việc của Thượng úy Đỗ Văn Tú.
Giờ đây đã vắng người.
Công tác tại thị trấn An Bài.
Được gần một năm.
Hiện đồng chí Tú đang phụ trách 3 địa bàn.
Được xem là phức tạp nhất về.
Tình hình an ninh trật tự.
Và cùng với một số nhiệm vụ chuyên môn khác.
Dù ở lĩnh vực nào.
Tú cũng đều đảm nhận.
Và hoàn thành tốt công việc của mình.
Như mới đây.
Hơn 4.000 dữ liệu hồ sơ phương tiện.
Trên địa bàn thị trấn An Bài.
Đã được Tú hoàn thành.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Thành tích của Tú luôn được lãnh đạo.
Và đồng nghiệp đánh giá cao.
Mặc dù là không thuộc sự quản lý trực tiếp.
Về công việc của công an địa phương.
Xã Quỳnh Hải.
Tuy nhiên thì là đồng đội.
Đồng chí đồng đội.
Thì đồng chí cũng đã kịp thời.
Trao đổi với công an địa phương.
Để có cái biện pháp xử lý.
Ổn định tình hình tại cơ sở.
Sự hy sinh của đồng chí ở đây chúng ta.
Nó là một cái đau thương xót cho gia đình.
Cho ngành, cho lực lượng công an.
Cho chính công an thị trấn chúng tôi.
Nhưng đấy nó không phải một sự hy sinh.
Uổng phí mà xương máu của đồng chí.
Đã đổ xuống, ngã xuống.
Vì bảo vệ cái nền bình yên.
Cho nhân dân.
Lấy cái niềm tin yêu, tin tưởng.
Của nhân dân trên địa bàn.
Sự hy sinh của đồng chí rất là cao cả.
Ngôi nhà nhỏ.
Hôm nay đã vắng đi một thành viên.
Là con lớn.
Trong gia đình có hai anh em.
Gia đình làm nghề nông.
Từ nhỏ, Tú đã ước mơ.
Trở thành một người chiến sĩ công an nhân dân.
Không ngừng nỗ lực.
Từ một người chiến sĩ nghĩa vụ.
Tú đã phấn đấu thi vào trường.
Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Rất nhiều những bằng khen.
Giấy khen.
Ngay từ khi Tú còn ngồi trên ghế nhà trường.
Và cho đến khi về công tác tại địa phương.
Từng là niềm tự hào của gia đình.
Với biết bao dự định.
Còn chưa hoàn thành.
Tất cả giờ đã khép lại.
Với người chiến sĩ trẻ.
Đỗ Văn Tú.
Em đau đớn nhiều chứ anh. Đau đớn nhưng mà em vẫn có tự hào vì cháu.

Thôi thì.
Vào được ngành đấy.
Đạt được nhiều.
Thành tích tích cực.
Nhưng mà thôi thì không may.
Đi làm nhiệm vụ.
Mà như vậy.
Hy sinh về dân.
Thì cái đấy là.
Cái niềm vinh dự nhất cho gia đình.
Huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Được trao tặng cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Là sự ghi nhận xứng đáng.
Với tinh thần vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Giữa thời bình.
Máu của người chiến sĩ công an nhân dân.
Sự hy sinh ấy.
Chính là tấm gương sáng.
Để những người ở lại tiếp thêm động lực.
Tiếp tục chiến đấu.
Bảo vệ vì sự bình yên.
Của nhân dân.
Thưa quý vị.
Mỗi khi có sự cố xảy ra.
Như cháy nổ.
Trong hoảng loạn.
Người dân tìm mọi cách.
Để thoát khỏi tử thần.
Thì những người chiến sĩ.
Phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn
thì những người chiến sĩ
phòng cháy chữa cháy
Lại không màng tính mạng.
Nỗ lực hết mình.
Để cứu người.
Cứu tài sản của nhân dân.
Vụ sập căn nhà 4 tầng.
Trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Vào trưa ngày hôm nay 24 tháng 9.
Là một ví dụ.
Sự có mặt kịp thời.
Không ngại hiểm nguy.
Của các chiến sĩ cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ đã giúp cho bảy người.
Trước đó, khoảng 12 giờ 30 phút cùng ngày, người dân sống ở hẻm 133 đường Bình Quới, phường 27, quận Bình Thạnh nghe tiếng động rất lớn.
Nhiều người dân chạy đến.
Thì thấy căn nhà 4 tầng.
Đang cải tạo.
Trong tình trạng bị đổ sập.
Thời điểm sự cố xảy ra.
Có 7 nạn nhân bị kẹt dưới đống đổ nát.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kịp thời có mặt.
Sử dụng các thiết bị chuyên dụng.
Chạy đua cùng thời gian.
Để giải cứu các nạn nhân. Đến 15 h 23 phút cùng ngày, các nạn nhân đã được đưa ra ngoài.
Trong đó có hai người bị thương nặng.
Hiện trường thì rất là nguy hiểm.
Nạn nhân bị kẹt sâu ở trong.
Trong công trình sụp đổ.
Một nạn nhân thì có dấu hiệu.
Bị đè chấn thương cột sống.
Nên là quá trình cứu hộ ban đầu á.
Sau khi đã gia cố.
Hết toàn bộ công trình thì.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Của thành phố phải yêu cầu.
Tạo điều kiện và động viên.
Một bác sĩ của Bình Thạnh.
Để vào để mà chẩn đoán.
Tình hình của nạn nhân, đồng thời.
Sử dụng nẹp cổ.
Để tạm thời để cố định.
Các vị trí.
Có thể mà gây chấn thương.
nếu rút nạn nhân ra ngoài
Có thể gây chấn thương.
Cho nạn nhân mà gây đến nạn cho nạn nhân tử vong.
Nạn nhân thứ hai thì nó phức tạp hơn một xíu là.
Chân của nạn nhân bị gãy.
Nạn nhân bị đè, chân của nạn nhân bị đè.
Nên việc rút nạn nhân.
Rất là khó, rút nạn nhân ra rất là khó.
Quá trình làm thì chúng.
Chúng tôi phải khoan, phải cắt những cái mảng bê tông.
Hiện đang đè đó.
Cảnh giới để mà công trình.
Không có bị sụp đổ.
Quá trình làm thì là đã.
Cứu được nạn nhân ra.
Sự có mặt kịp thời của lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đưa thành công 7 người mắc kẹt.
Bên trong ra ngoài.
Trong sự vui mừng của người dân.
Và cứ thế, mỗi ngày qua đi.
Tinh thần quả cảm vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ của người lính.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Càng để lại nhiều hình ảnh đẹp.
Xúc động trong lòng nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Đáng chú ý khác.
Ngụy trang cẩn thận trong hộp bánh trung thu.
Những tưởng là có thể vận chuyển chót lọt.
Thế nhưng ba đối tượng cùng gần một bánh heroin.
Vẫn bị phát hiện bắt giữ.
Chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp cùng với công an thành phố Bảo Lộc.
Công an các huyện Di Linh, Bảo Lâm, Đạo Hoài.
Và phòng cảnh sát giao thông triệt phá.
Được biết, đường dây vận chuyển mua bán trái phép.
Chất ma túy này hoạt động liên huyện.
Liên tỉnh và có yếu tố nước ngoài.
Do đối tượng Nguyễn Thế Ngọ.
Chú thành phố Bảo Lộc cầm đầu.
Chuyên bán ma túy cho các đối tượng nghiện.
Trên nhiều địa bàn như thành phố Bảo Lộc.
Các huyện Đạo Hoai, Bảo Lâm, Di Linh.
Ngày 21 tháng 9 tại thôn 1.
Xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Cán bộ chiến sĩ.
Đã tiến hành vây bắt.
Nguyễn Thế Ngọ.
Hoàng Văn Giáng cùng chú thành phố Bảo Lộc.
Đang cất giấu ma túy trong hộp bánh trung thu.
Qua kiểm tra bên trong có 5 gói ni lông.
Chứa chất nghi là ma túy dạng heroin.
Gần một bánh, một gói ni lông.
Bên trong có chứa chất nghi là ma túy dạng đá.
Hai đối tượng khai thừa nhận.
Số ma túy trên mua từ.
Trần Tiến Hà ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài số ma túy trên, cơ quan công an.
Còn thu giữ một súng điện, một cân tiểu ly.
Cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tạm giữ Ngọ, Giáng và Hà.
Đồng thời tiếp tục điều tra.
Mở rộng chuyên án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an.
Tỉnh Hòa Bình.
Phối hợp với các đơn vị chức năng.
Và công an thành phố Hòa Bình.
Vừa đấu tranh phá vụ án cho vay lãi nặng.
Trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Bắt 4 đối tượng có liên quan.
Cầm đầu ổ nhóm này là Đinh Tiến Hùng.
Thường gọi là Hùng Nguyên, sinh năm 1988.
trú tại thành phố Hòa Bình.
Theo đó, Hùng đã mở hai cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Cầm đồ trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Để vợ đứng tên.
Sau đó cùng với Nguyễn Hồng Nguyên sinh năm 1998.
bùi xuân trường sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Và Võ Quốc Đạt sinh năm 1995.
Sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn cho vay.
Núp bóng dưới hình thức thiết lập.
Các hợp đồng mua bán xe.
Cầm cố tài sản.
Không ghi lãi suất cụ thể.
Các đối tượng thường cho vay với lãi suất.
Từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng một triệu một ngày.
Với hình thức này.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Các đối tượng đã cho khoảng 80 người vay.
Với số tiền trên 2 tỷ đồng.
Lãi số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Qua quá trình vay nợ, nhiều người vay.
Chậm trả hoặc không có khả năng chi trả khoản vay.
Sẽ bị các đối tượng đe dọa.
Và đến tận nhà ném chất bẩn vào nhà gia đình người vay.
Tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh cầm đồ.
Và thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở.
Của Đinh Tiến Hùng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ.
Sổ sách có liên quan đến hoạt động cho vay.
Ngoài ra phát hiện và thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Gồm một súng săn, 13 con dao.
Dài, một mã tấu, một rìu, một gậy rút.
Hai côn nhị khúc.
Hiện các đối tượng đã bị tạm giữ hình sự.
Để phục vụ cho công tác điều tra, xử lý.
Theo quy định của pháp luật.